Quyết định của Bulgaria về việc trục xuất con số kỷ lục 70 nhà ngoại giao Nga đã tạo ra một cơn bão chính trị trong nước và quốc tế.
Theo truyền thông Bulgaria, Moscow đã ra tối hậu thư cho Bulgaria đến 11 giờ ngày 1 tháng 7 theo giờ địa phương.
Để đảo ngược quyết định trục xuất 70 nhà ngoại giao Nga, nếu không sẽ cắt đứt quan hệ ngoại giao với quốc gia thành viên EU này.
Đại sứ Nga tại Bulgaria tuyên bố rằng Nga có thể rút tất cả trên 100 nhà ngoại giao của mình.
Và đóng cửa toàn bộ đại sứ quán và lãnh sự quán Nga ở Bulgaria.
Bà cho biết Nga đang xem xét cắt đứt quan hệ ngoại giao với Bulgaria vì vụ bê bối với 70 nhà ngoại giao Nga bị trục xuất.
Đồng thời, Moscow coi hành động của Sofia là chưa từng có tiền lệ.
Phản ứng với động thái trên, Liên minh châu EU vào ngày 1 tháng 7 tuyên bố.
việc nga đe dọa cắt đứt quan hệ ngoại giao nga
Cắt đứt quan hệ ngoại giao với Bulgaria nhằm đáp trả quyết định trục xuất 70 nhà ngoại giao Nga là hành động không chính đáng.
Tuyên bố của EU nêu rõ, hành động của Bulgaria là hoàn toàn phù hợp với luật pháp quốc tế.
và lên án hành động của các nhà ngoại giao thuộc đại sứ quán nga